Vấn đề và chính sách ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng tiếp tục lắng nghe những phân tích của tiến sĩ Thượng tá Lê Quang Toàn, Phó trưởng khoa Cảnh sát điều tra, Học viện Cảnh sát Nhân dân. Vâng, thưa Thượng tá Lê Quang Toàn, theo thống kê của thành phố Hồ Chí Minh thì có gần 12% tội phạm giết người là người dưới 18 tuổi.
Vậy thì đồng chí nhận định sao về con số này ạ? Chúng ta đều biết rằng cái tội phạm giết người là một trong những tội phạm đặc biệt nghiêm trọng được quy định trong Bộ luật hình sự, và tội phạm này xâm phạm trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe của con người và nó trực tiếp tước đi tính mạng của người khác, cho nên cái tính chất mức độ nghiêm trọng của nó là rất cao. Thì theo số liệu của Công an Thành phố Hồ Chí Minh thì họ báo cáo rằng có 11.
Số vụ án giết người do người dưới 18 tuổi gây ra thì tôi đánh giá đây là một vấn đề rất nghiêm trọng mà nó có thể là thông tin gây sốc cho nhiều người.
Bởi vì là các em thì còn rất trẻ, rất là thiếu kinh nghiệm, chưa va chạm những cái sự việc nghiêm trọng trong cuộc đời.
Thế nhưng lại đã thực hiện hành vi tước đoạt tính mạng của người khác.
Thì đấy là vấn đề đặc biệt nghiêm trọng và nó có thể ảnh hưởng rất lâu dài về an ninh trật tự.
Về tương lai của các em và ảnh hưởng lâu dài về xã hội chúng ta nữa.
Không chỉ ở riêng thành phố Hồ Chí Minh mà tội phạm vị thành niên đang diễn ra khá phổ biến ở các tỉnh thành.
Và mức độ hành vi thì ngày càng nghiêm trọng, thậm chí là sẵn sàng xuống tay với cả người thân của mình.
Vậy thì theo đồng chí nguyên nhân là vì sao ạ?
Có rất nhiều nguyên nhân, nhưng thông thường người ta sẽ chia làm 5 nhóm.
Nhóm thứ nhất là nguyên nhân về phía cá nhân của những người phạm tội.
Nó thuộc về tâm sinh lý, thuộc về thể chất của các em.
Đặc biệt là với những em mà dưới 18 tuổi thì chưa phát triển hoàn thiện về tâm sinh lý.
Cho nên là các em thường là rất dễ bị bốc đồng này, bị rủ rê lôi kéo này.
Ngoài ra có một số các em có những cái biểu hiện mà nó có thể làm.
Tăng nguy cơ phạm tội.
Ví dụ như là những cái em mà chơi bời lêu lổng này, rồi là liều lĩnh này, rồi giao du với bạn bè xấu, vân vân.
Yếu tố thứ hai là về gia đình.
Người ta nói rằng là yếu tố gia đình là yếu tố quan trọng nhất ảnh hưởng đến người dưới 18 tuổi phạm tội.
Bởi vì thông thường ấy, nếu mà gia đình chăm sóc tốt, rồi bố mẹ quan tâm, yêu thương con cái.
Rồi có sự kiểm tra giám sát thì hầu hết là các em sẽ ngoan.
Tuy nhiên là khi mà gia đình có những vấn đề nhất định.
Ví dụ như là bạo lực gia đình, mâu thuẫn gia đình, bố mẹ bỏ nhau ly dị.
Kỷ luật quá hà khắc hoặc là quá nuông chiều con cái nó cũng dẫn đến những vấn đề như vậy.
Thứ ba là yếu tố về nhà trường.
Các em đến trường học thì đương nhiên là phải học những cái tốt.
Tuy nhiên nó lại xuất hiện những cái vấn đề phức tạp ở đó.
Tôi lấy ví dụ như là bạo lực học đường hoặc là vấn đề kỷ luật.
Có một số em là đến trường học nhưng là vẫn trốn đi chơi lêu lổng, đi chơi điện tử với bạn bè, vân vân.
Mà gia đình với nhà trường không sự phối hợp quản lý.
Yếu tố thứ tư đó là về bạn bè.
Trong các mối quan hệ của các em ở cái tuổi đó thì yếu tố bạn bè là rất quan trọng.
Và các em thường sẽ có chơi trong một nhóm bạn nhất định.
Nhưng trong nhóm bạn ấy nếu như mà xuất hiện những cái bạn mà có vấn đề tiêu cực.
Ví dụ như là vi phạm pháp luật này, chơi bời lêu lổng này, cờ bạc này, sử dụng ma túy, rượu chè, vân vân.
Thì các em rất dễ học theo.
Và nhóm yếu tố thứ năm là yếu tố về xã hội.
Thì nó bao gồm rất nhiều vấn đề, ví dụ về an ninh trật tự này.
Các vấn đề về tệ nạn ma túy, cờ bạc, mại dâm, vân vân.
Rồi là các yếu tố liên quan đến mạng internet, mạng xã hội.
Thì đều có sự tác động của các em rất nhiều.
Thậm chí nhiều em thực hiện hành vi phạm tội giết người có vẻ rất là tinh vi và chuyên nghiệp.
Cũng xuất phát từ những cái thứ mà em học được trên mạng xã hội.
Thưa đồng chí, có thể thấy rằng là chính sách pháp luật hình sự của Việt Nam đối với người dưới 18 tuổi.
Thì theo hướng là khoan hồng nhân đạo để cho các em có cơ hội làm lại, sửa chữa lỗi lầm.
Tuy nhiên thì với tỷ lệ trẻ hóa tội phạm như hiện nay.
Cộng với lại mức độ hành vi tính chất ngày càng nghiêm trọng như vậy.
Thì theo đồng chí có cần có một chính sách riêng đối với lứa tuổi này hay không ạ?
Trong thực tế thì chúng ta thấy rằng Bộ luật Hình sự đã quy định những cái chính sách khoan hồng.
Rồi giảm nhẹ hình phạt với các em dưới 18 tuổi thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó hành vi phạm tội giết người.
Tuy nhiên trong thực tế thì có vẻ cái sự ưu ái này nó cũng không thực sự có hiệu quả trong việc ngăn chặn tội phạm.
Và với những vụ án giết người do những em mà dưới 18 tuổi gây ra.
Thì rất nhiều người đã có ý kiến cho rằng là hình phạt đối với các em quá nhẹ.
Và họ đề xuất là nâng cao hình phạt.
Có thể là nâng cao mức hình phạt lên mức phạt tù hoặc có thể là lên đến mức án tử hình.
Với những em mà có thực hiện hành vi giết nhiều người.
Tuy nhiên, thực tế nghiên cứu pháp luật thế giới cho thấy rằng là cái việc nâng cao.
Hay là tăng hình phạt lên, thậm chí đến tử hình.
Nó không phải là giải pháp trọn vẹn để giải quyết được sự việc này.
Chứ còn thực tế là phải có cái giải pháp đồng bộ để giải quyết được các nhóm nguy cơ như tôi phân tích ở trên.
Thế thì mô hình tố tụng ở các nước trên thế giới thì có rất nhiều nước có hệ thống tư pháp người chưa thành niên.
Tức là trong đó có hệ thống riêng về điều tra xử lý đối với người chưa thành niên phạm tội.
Và tôi đánh giá cái mô hình này là mô hình rất là tiên tiến và nên được áp dụng ở Việt Nam.
Còn tại Việt Nam thì theo tôi biết thì là Quốc hội đã giao cho Tòa án nhân dân tối cao.
Chủ trì soạn thảo cái luật tư pháp người chưa thành niên.
Và hiện giờ thì cũng đã có bản thảo đã hoàn thành được khá nhiều nội dung.
Họ đang chuyển xin ý kiến của các cơ quan đơn vị chức năng để góp ý cho cái bản thảo nó hoàn thiện hơn.
Và hy vọng rằng trong thời gian tới, khi mà luật tư pháp người chưa thành niên có thể được ban hành và đi vào thực tế cuộc sống.
Thì nó sẽ góp phần hỗ trợ cho việc phòng ngừa, ngăn chặn cũng như là giáo dục các em sau khi các em phạm tội.
Xin được cảm ơn đồng chí với những phân tích vừa rồi.